Còn tại Quảng Nam, mặc dù trời đã ngớt mưa, song tình trạng sạt lở trên tuyến đường độc đạo DT 606 đoạn qua xã Lăng, huyện Tây Giang vẫn tiếp diễn, khiến cho 4 xã vùng cao biên giới với khoảng 6.000 người dân bị cô lập.
Hàng trăm mét khối đất đá và cây rừng từ Ta Luy Dương đổ ầm xuống lòng đường gây ách tắc giao thông hoàn toàn.
Đây là tuyến đường độc đạo nối từ trung tâm huyện Tây Giang đi 4 xã vùng cao biên giới gồm Chơ Hi, Asan, Gari, Chơ Rơm với dân số khoảng 6.000 người.
Vào sáng ngày hôm nay, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Tây Giang cho biết, hiện nay xe cơ giới nhân lực đã được tập kết gần điểm sạt lở trên tuyến DT606 đoạn qua xã Lăng.
Song chưa thể triển khai khắc phục điểm sạt lở này vì nguy cơ tiếp tục xảy ra sạt lở rất lớn. Lực lượng chức năng đang khảo sát tình hình sạt lở tại khu vực này.
Lở sẽ triển khai dọn dẹp lượng đất đá chắn ngang đường để đảm bảo giao thông trở lại bình thường.
Mặc dù bị cô lập song nhờ chủ động triển khai phương châm 4 tại chỗ từ trước bão số 4, cho nên 4 xã vùng cao này đã tích trữ đủ lương thực, thực phẩm phục vụ người dân.
Bên cạnh đó thì tại các trường học bán trú cũng có sẵn lượng gạo dự trữ đảm bảo nhu cầu cho các em học sinh.